Kính thưa quý vị, chiều ngày 1 tháng 2, Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Đang tiếp tục lấy lời khai để làm rõ hành vi cướp tài sản của đối tượng Lương Văn Tân.
Sinh năm 1989, ngụ tại huyện Hàm Thuận Bắc.
Đây là đối tượng đã dùng dao hai lần cướp tài sản của một phụ nữ.
Yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản của mình.
Trước đó, trưa ngày 30 tháng 1, Tân đến quán cà phê Võng trên quốc lộ 1A.
Khu phố 1 thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận để uống nước.
Thấy quán vắng người, đối tượng đã dùng dao khống chế nữ chủ quán để cướp điện thoại di động.
Và 1 triệu đồng tiền mặt.
Sau khi sự việc xảy ra, nạn nhân không đến công an trình báo.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, đối tượng Tân tiếp tục đến quán cà phê trên.
Dùng dao đe dọa nữ chủ quán phải đưa cho đối tượng 2 triệu đồng và không được báo công an.
Nạn nhân sau đó gọi điện cho người quen mượn tiền và chuyển thẳng 2 triệu đồng.
Vào tài khoản ngân hàng do chính đối tượng đứng tên.
Nhận được tiền, đối tượng dùng xe máy tẩu thoát. Tiếp nhận tin tố giác, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Hàm Tân phối hợp công an thị trấn Tân Nghĩa.
Và các đơn vị liên quan vào cuộc điều tra và bắt giữ Lương Văn Tân vào tối cùng ngày.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.